Thủ tướng Chính phủ vừa có văn bản chỉ đạo các bộ ngành, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia triển khai nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn giao thông quý 2 năm 2000.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ ngành tăng cường các giải pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong điều kiện dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Thủ tướng yêu cầu Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đôn đốc các bộ ngành địa phương tiếp tục thực hiện nghiêm Nghị định số 100 năm 2000.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt, thực hiện năm an toàn giao thông 2020 với chủ đề đã uống rượu bia không lái xe.
Bộ Giao thông Vận tải tập trung một số nhiệm vụ chính như xây dựng luật giao thông đường bộ sửa đổi, đồng thời tập trung chỉ đạo bảo đảm tiến độ, chất lượng các dự án giao thông.
Trọng điểm, ưu tiên xử lý các điểm đen, điểm tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn giao thông trên đường bộ và xử lý dứt điểm lối đi tự mở qua đường sắt.
Đặc biệt, Bộ Giao thông Vận tải phải chủ động nắm bắt tình hình, tham mưu cho Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo các bộ ngành địa phương thực hiện các giải pháp bảo đảm hoạt động kinh doanh vận tải an toàn, thông suốt, hiệu quả trong điều kiện dịch bệnh COVID-19.
Đồng thời chỉ đạo công an địa phương tăng cường tuần tra, kiểm soát, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông, phối hợp với các ngành giao thông vận tải rà soát, đánh giá, kiến nghị phương án tổ chức lại giao thông theo từng tuyến.